Thưa quý vị và các bạn, dưới ánh sáng của đường lối đại hội lần thứ hai và các nghị quyết hội nghị trung ương.
Đảng đã lãnh đạo quân và dân ta giành nhiều thắng lợi trên các chiến trường.
Mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đưa đến thắng lợi hội nghị Geneva, giải phóng hoàn toàn miền Bắc.
Tuy nhiên, Pháp rút, Mỹ nhảy vào, dân tộc ta lại phải đương đầu với một đế quốc hùng mạnh hơn rất nhiều.
Trước tình hình đó, Đảng ta gấp rút chuẩn bị Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ ba.
Để đưa ra những quyết sách đưa miền Bắc tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Tạo hậu phương vững chắc cho nhân dân hai miền đấu tranh thống nhất đất nước trong thời gian sớm nhất.
Và trong tiểu mục Những chặng đường vẻ vang của Đảng hôm nay.
Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi tiếp phần 6 với tựa đề.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc, đấu tranh thống nhất nước nhà.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ ba của Đảng họp từ ngày mùng 5 đến mùng 10 tháng 9 năm 1960 tại thủ đô Hà Nội.
Dự đại hội có 525 đại biểu chính thức và 51 đại biểu dự khuyết.
Thay mặt hơn 50 vạn đảng viên trong cả nước.
Bản báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương của Đại hội.
Chỉ ra nhiệm vụ cách mạng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc là nhiệm vụ quyết định nhất.
Đối với sự phát triển của toàn bộ cách mạng nước ta, đối với sự nghiệp thống nhất nước nhà của nhân dân ta.
Còn cách mạng miền Nam có vị trí rất quan trọng.
Nó có tác dụng quyết định trực tiếp đối với sự nghiệp giải phóng miền Nam khỏi ách thống trị của đế quốc Mỹ và bè lũ tay sai.
Thực hiện hòa bình thống nhất nước nhà, hoàn thành nhiệm vụ cách mạng dân tộc, dân chủ, nhân dân trong cả nước.
Đại hội xác định đường lối chung trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Là đoàn kết toàn dân, phát huy tinh thần yêu nước nồng nàn và truyền thống chiến đấu anh dũng, lao động cần cù của nhân dân ta.
Đồng thời, tăng cường đoàn kết với các nước xã hội chủ nghĩa, đưa miền Bắc tiến nhanh, tiến mạnh, tiến vững chắc lên chủ nghĩa xã hội.
Xây dựng đời sống ấm no, hạnh phúc ở miền Bắc và củng cố miền Bắc thành cơ sở vững mạnh cho cuộc đấu tranh.
Thực hiện hòa bình thống nhất nước nhà, góp phần tăng cường phe xã hội chủ nghĩa, bảo vệ hòa bình ở Đông Nam Á và trên thế giới.
Đối với cách mạng miền Nam, nhiệm vụ trước mắt là đoàn kết toàn dân, kiên quyết đấu tranh chống đế quốc Mỹ xâm lược và gây chiến.
Đánh đổ tập đoàn thống trị Ngô Đình Diệm, tay sai của đế quốc Mỹ, thành lập một chính quyền liên hợp dân tộc dân chủ ở miền Nam.
Thực hiện độc lập dân tộc, các quyền tự do dân chủ và cải thiện đời sống nhân dân, giữ vững hòa bình, thực hiện thống nhất nước nhà trên cơ sở độc lập và dân chủ.
Tích cực góp phần bảo vệ hòa bình ở Đông Nam Á và trên thế giới.
Đại hội bầu Ban Chấp hành Trung ương gồm 78 đồng chí, trong đó 47 ủy viên chính thức và 31 ủy viên dự khuyết.
Chủ tịch Hồ Chí Minh được bầu tiếp tục làm Chủ tịch Đảng. Đồng chí Lê Duẩn được bầu làm Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng.